Sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ và làm việc tại các cơ quan Đảng, nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội cấp huyện trở lên và đơn vị sự nghiệp công lập.
Dựa trên nhu cầu đăng ký của các cơ quan, đơn vị.
Sau khi tuyển dụng, các cơ quan đơn vị sẽ tiến hành bố trí công tác, thực hiện chế độ tập sự.
Và thực hiện thủ tục bổ nhiệm ngạch, bổ nhiệm chức danh nghề nghiệp cho các trường hợp.
Sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ.
Kết quả tuyển dụng sẽ được công bố trên trang thông tin điện tử của cơ quan đơn vị.
Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông tin về ca ghép thận thành công cho một bệnh nhi.
Suy thận mãn tính giai đoạn cuối từ người cho chết não.
Đây là lần đầu tiên tại Việt Nam một trẻ em được ghép tạng xuyên Việt từ người cha chết não.
Bệnh nhi được ghép thận là Đinh Viết Huy, 15 tuổi, trú tại Lâm Đồng.
Bị suy thận mãn tính giai đoạn cuối, phải chạy thận nhân tạo từ tháng 10 năm 2000.
Ca ghép thận được thực hiện bởi các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Cùng sự phối hợp của Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và Bệnh viện Chợ Rẫy diễn ra trong gần 7 tiếng đồng hồ.
Đây cũng là lần đầu tiên một trẻ em được nhận nguồn tạng hiến từ người chết não.
Điều này mở ra cơ hội cứu sống nhiều trẻ em mắc các bệnh hiểm nghèo bởi luật hiến lấy ghép mô.
Bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác của Việt Nam vẫn chưa cho phép lấy tạng của trẻ em dưới 18 tuổi.
Thưa quý vị, tháng 11 năm 2017, Thành phố Hồ Chí Minh ban hành quyết định phê duyệt đề án.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó đề ra 4 giải pháp trọng tâm cần ưu tiên triển khai thực hiện là xây dựng kho dữ liệu dùng chung.
Và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở, xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh thành phố.
Xây dựng trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội thành phố.
Thành lập Trung tâm An toàn thông tin của thành phố.
Qua một năm triển khai thực hiện, thành phố đã đạt được một số kết quả nhất định.
Đề án ưu tiên tập trung bám sát vào các lĩnh vực thuộc 7 chương trình đột phá đã được thành phố xây dựng kế hoạch thực hiện.
Và những lĩnh vực có vấn đề bức xúc liên quan đến an sinh cuộc sống của người dân.
Một mô hình đô thị xanh thông minh hiện đã được hình thành tại công viên phần mềm Quang Trung.
Với mô hình này, ứng dụng công nghệ sẽ giải quyết bài toán về quản trị.
Số hóa toàn bộ hạ tầng kỹ thuật, ứng dụng phần mềm cho hệ thống camera ghi nhận biển số xe.
Giao thông thông minh, triển khai hệ thống Smart Home cho các tòa nhà văn phòng.
Tất cả được kết nối trên Internet thông qua hệ thống máy tính và các thiết bị kết nối không dây.
Đảm bảo an toàn, tiện lợi và dễ dàng trong quản lý, giám sát, điều hành.
Mô hình đô thị thông minh tại công viên phần mềm Quang Trung còn ứng dụng vào hoạt động thực tế của các doanh nghiệp nơi đây.
Giải pháp nhà máy trồng trọt bằng container và quản lý bằng hệ thống phần mềm điều khiển tự động Smart Agri.
Giúp chủ động và kiểm soát chất lượng toàn bộ quy trình sản xuất rau củ quả.
Trong container này nó sẽ có một cái toàn bộ hệ thống hết, từ đèn chiếu sáng để làm quang giúp cây quang hợp, thứ hai là nhiệt độ, có nhiệt độ đàng hoàng hết, nó có máy lạnh vô để điều khiển để giữ cho nhiệt độ cho nó thích hợp với tùy theo cái loại cây mình trồng. Thành ra mình có thể trồng những cái cây mà cái giá trị nó cao hơn. Và ngoài đó là sự mình sử dụng trên cái app mobile, mình có thể mình kiểm tra được hết, đi đâu mình cũng sẽ bật tắt mở được hết.
Chúng tôi vẫn bám theo cái kế hoạch triển khai đô thị thông minh của thành phố cũng như là 7 chương trình đột phá của thành phố.
Dựa vào những cái đó thì Quang Trung có cái lợi thế về công nghệ, chúng tôi chọn lựa những cái công nghệ nào nó phù hợp với cái định hướng đó và chúng ta triển khai thử nghiệm.
Đề án đô thị thông minh tại thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên tập trung bám sát vào các lĩnh vực thuộc 7 chương trình đột phá.
Đã được thành phố xây dựng.
Kế hoạch thực hiện và những lĩnh vực có vấn đề bức xúc liên quan đến an ninh cuộc sống của người dân, cụ thể như cải cách hành chính gắn với xây dựng chính quyền điện tử.
Giao thông, chống ngập, môi trường, y tế, dịch vụ sức khỏe cộng đồng, an toàn thực phẩm, an ninh trật tự, an toàn xã hội, chỉnh trang đô thị.
Thời gian qua, thành phố đã tổ chức nhiều diễn đàn, hội nghị về nội dung xây dựng thành phố thông minh.
Theo đó, nhiều ý kiến chuyên gia, các cơ quan ban ngành, doanh nghiệp đã đóng góp ý kiến, tâm huyết, phân tích cụ thể những khó khăn thách thức.
Đồng thời đưa ra những giải pháp hữu hiệu hướng đến mục tiêu thực hiện thành công đề án.
Và để đạt được cái mục đích á, thì nói như vậy chứ không phải là dễ.
Ở đây làm sao mà mình phải thu hút được các nhà đầu tư chuyên về khoa học công nghệ.
Để mà có được một cái chuyển giao khoa học rồi gắn kết kết nối từ các trường đại học quốc gia.
Kết nối với những nhà doanh nghiệp đầu tư, kinh tế, tài chính, tất cả những yếu tố này.
Nó phải hội tụ đủ điều kiện thì mình mới phát triển được một cái mô hình đô thị thông minh.
Theo cái mô hình thung lũng Silicon của Mỹ.
Phát triển nguồn nhân lực được coi là xương sống trong chiến lược phát triển.
Đột phá các giải pháp sẽ tạo dựng môi trường giáo dục mang tính thực tiễn và sáng tạo cao.
Thông qua việc sử dụng các thiết bị giáo dục thông minh, bảng tương tác, máy tính bảng, sách giáo khoa điện tử.
Bài giảng điện tử, thẻ học sinh thông minh.
Chính quyền nâng cao hiệu quả dự báo cung cầu lao động thông qua hệ thống liên thông dữ liệu giáo dục các cấp.
Chia sẻ dữ liệu liên ngành, giáo dục, y tế, bảo hiểm, dân cư, hệ thống thu nhập số liệu phục vụ dự báo cung cầu lao động.
Trong lĩnh vực phát triển đô thị, người dân, doanh nghiệp có thể truy cập các thông tin quy hoạch một cách dễ dàng và xin phép xây dựng dễ dàng qua các kênh điện tử.
Chính quyền có thể quy hoạch đô thị bền vững trên nền tảng dữ liệu liên ngành.
Có rất nhiều bài học đã kinh nghiệm đã xảy ra với các nước trong cái việc mà triển khai mô hình mà nó không thành công.
Vì vậy mà tôi nghĩ rằng là tất cả những cái tập đoàn hoặc là những công ty tham gia vào chương trình này.
Đều phải nỗ lực tối đa trong việc triển khai chương trình, kết hợp chặt chẽ với lại các sở ngành ở thành phố.
Đặc biệt là phải có sự đồng thuận của người dân.
trong một thành phố thông minh thì quan trọng nhất là người dân thông minh
Vì vậy mà tôi nghĩ rằng là phải có sự kết hợp đồng bộ cũng như quyết tâm cao của tất cả các cái cơ quan.
Từ lãnh đạo thành phố cho đến các sở ban ngành thành phố và người dân.
thì chương trình này mới có thể thành công được trong tương lai
Sẽ có những cái tương tác mạnh hơn với các nhà đầu tư.
Và các nhà đầu tư sẽ nhìn nhận và nắm bắt được những cái tầm nhìn, những cái nhiệm vụ sắp tới.
Không chỉ là riêng cho trung tâm mô phỏng dự báo kinh tế xã hội.
Mà còn các cái nhiệm vụ khác, các cái trụ cột khác.
Cái trụ cột khác của cái trung tâm chung của bốn cái trung tâm trong cái đề án xây dựng cái thành phố trở thành cái đô thị thông minh.
Có thể nói, điểm nhấn xây dựng thành phố thông minh của thành phố.
Chính là xây dựng khu đô thị sáng tạo tại các quận 2, 9 và Thủ Đức.
Trên nền tảng phát triển kinh tế số và kinh tế tri thức.
Nơi đây sẽ trở thành hạt nhân cốt lõi thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 trên địa bàn.
Và là nền tảng thực hiện đề án đô thị thông minh.
Chính vì lẽ đó cần có sự gắn kết, tương tác giữa tứ giác của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đó là nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính.
Với vai trò đó cùng định hướng phát triển trong thời gian tới.
Mới đây, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2020.
Với chủ đề Kiến tạo đô thị sáng tạo, tương tác, vai trò động lực của doanh nghiệp.
Đây là sự kiện lần đầu tiên thành phố tổ chức.
Nhằm giới thiệu với các nhà đầu tư về kế hoạch xây dựng khu vực phía đông thành phố.
Theo xu hướng đô thị sáng tạo.
Đây cũng là dịp để thành phố tiếp thu ý kiến của các chuyên gia.
Nhà khoa học, nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước và quốc tế về kế hoạch này.
Và về các biện pháp nhằm tăng cường sự gắn kết, tương tác giữa doanh nghiệp, viện nghiên cứu.
Chính quyền trong quá trình xây dựng đô thị sáng tạo.
Cơ hội rất lớn của cuộc cách mạng khoa học công nghệ.
Đặc biệt là cuộc cách mạng 4.0.
Rồi là vấn đề bùng nổ của.
Xử lý thông tin.
Internet và vạn vật vân vân.
Thì có thể nói rằng cái công nghệ ngày hôm nay cho phép.
Con người ta sáng tạo, cho phép con người ta.
Đưa vào những cái mô hình kinh doanh.
Một cách nó phải nói là cũng nhanh và thuận lợi.
Từ những kinh nghiệm của quốc tế.
Thì cái vai trò của doanh nghiệp lớn.
Nó có tính chất dẫn dắt.
Có tính chất đặt hàng.
Có tính chất là cung cấp các nguồn lực.
Rồi có cả.
Cái tính chất là bảo đảm.
Cho các cái doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Vì thế nên trong diễn đàn này.
Chúng tôi cũng muốn giới thiệu các doanh nghiệp lớn.
Và tham gia và nhấn mạnh cái yếu tố.
Vai trò của doanh nghiệp lớn.
Khu vực phía đông thành phố.
Hiện của khu Đại học Quốc gia.
Với 18 đại học thành viên và viện nghiên cứu.
Khu công nghệ cao giai đoạn 1 và 2.
Khoảng 1.066 hectare.
Với 13 tập đoàn, công ty lĩnh vực công nghệ cao.
Trung tâm thương mại dịch vụ tài chính.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Với diện tích 657 hectare.
Và các khu công nghiệp.
Khu chế xuất Linh Trung 1, Linh Trung 2.
Cát Lái và Bình Chiểu.
Sau khi được hình thành.
Khu đô thị sáng tạo của thành phố.
Sẽ kết nối chặt chẽ và hiệu quả ba chức năng.
Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Khoa học Công nghệ.
Trung tâm Giáo dục Đào tạo Nhân lực.
Có trình độ chất lượng cao.
Và trung tâm sản xuất kinh doanh.
Các sản phẩm hàng hóa dịch vụ công nghệ cao.
Từ đây, chuỗi giá trị gia tăng.
Từ các khâu nghiên cứu khoa học cơ bản.
Nghiên cứu ứng dụng, đào tạo nguồn nhân lực.
Thiết kế sản phẩm, sản xuất sản phẩm phụ trợ.
Sản xuất sản phẩm công nghiệp.
Tiêu thụ sản phẩm và cung ứng dịch vụ.
Trên nền tảng công nghệ cao.
Hạ tầng kỹ thuật và xã hội hiện đại.
Theo chuẩn quốc tế.
Và sự hỗ trợ tài chính hiệu quả cho doanh nghiệp.
Thành phố kỳ vọng đây sẽ là nền tảng lan tỏa cho cả vùng.
Dựa vào các trụ cột quan trọng.
Sẽ là nơi thông minh đầu tiên của thành phố.
Chúng ta đã thu nhận được nhiều bài học quan trọng, đặc biệt từ việc quản lý phát triển các thành phố sáng tạo, khu đô thị sáng tạo tại 6 quốc gia, đó là tại Nhật Bản, Phần Lan, Trung Quốc, Singapore, Hàn Quốc và Israel. Thông qua các diễn giả, các bài tham luận được trình bày.
Chúng ta cũng nhận ra tầm quan trọng.
Của tính cạnh tranh của các thành phố sáng tạo.
Và làm rõ những hướng giải pháp.
Đã được triển khai ở các thành phố sáng tạo này.
Thông qua hội thảo.
Chúng ta còn nhận ra nhiều cơ hội.
Để thành phố Hồ Chí Minh.
Từ chính quyền thành phố.
Các đơn vị khoa học.
Các doanh nghiệp, các chuyên gia.
Có thể hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Ở các quốc gia khác nhau.
Cũng như các đối tác trong nước.
Hiện nay tại mỗi quận, huyện, sở ngành.
Đều có ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý, điều hành.
Giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Theo hướng đô thị thông minh.
Tuy nhiên, tính liên thông và đồng bộ chưa cao.
Dữ liệu dùng chung chưa có.
Cũng dẫn đến nhiều bất cập.
Thành phố cũng đã đặt hàng các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp công nghệ thông tin viễn thông.
Để sản xuất các dự án cụ thể.
Triển khai thực hiện xây dựng đô thị thông minh.
Trong đó chú trọng huy động các nguồn lực.
Ngoài nguồn ngân sách, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư.
Và cho thuê các dịch vụ công nghệ thông tin.
Nhằm triển khai nhanh, hiệu quả.
Các ứng dụng công nghệ thông tin.
Người dân và doanh nghiệp sẽ được thực
Hưởng lợi rõ ràng nhất là thông qua.
Các dịch vụ công sẽ được ban hành.
Được cung cấp qua các ứng dụng này.
Thì thành phố trong cái nội dung mà liên quan đến.
Nghị định 61 là tập trung các dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4.
Và trong đó có đa dạng các kênh giao tiếp.
Giữa người dân và doanh nghiệp thông qua.
Các công cụ, các cổng dịch vụ của thành phố.
Sẽ được nâng cấp.
Sau một năm đề án đô thị thông minh được công bố.
Thành phố đã triển khai 4 trung tâm thuộc đề án.
Đó là xây dựng kho dữ liệu dùng chung.
Và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Đầu năm 2019, kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Giai đoạn 1 đi vào hoạt động.
Tại công viên phần mềm Quang Trung.
Trên cơ sở tích hợp các dữ liệu hiện có.
Của các sở ngành thành phố.
Về trung tâm điều hành đô thị thông minh thành phố.
Sẽ vận hành giai đoạn 1 tại Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trên cơ sở tích hợp thông tin từ các hệ thống camera.
Hiện có của Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và các sở ngành, các trung tâm.
hệ thống liên thông tổng đài khẩn cấp một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Và hệ thống tiếp nhận xử lý thông tin.
Phản ánh sự cố hạ tầng kỹ thuật đô thị 1.
Vào trung tâm điều hành chung của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phòng mô phỏng dự báo kinh tế xã hội của thành phố giai đoạn 1.
Tại Viện Nghiên cứu Phát triển thành phố.
Hình thành phục vụ cho việc xây dựng văn kiện Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Về thành lập Trung tâm An toàn thông tin của thành phố tháng 12 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt đề án thành lập công ty.
Cổ phần vận hành Trung tâm An toàn thông tin thành phố.
Trên cơ sở đề án được phê duyệt, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Hoàn thành việc thành lập công ty trong quý 1 năm 2024.
quý iii năm hai nghìn mười chín
Thành phố sẽ phê duyệt khung kiến trúc đô thị thông minh thành phố.
Tổ chức triển khai trong toàn thành phố.
Một trong những nguyên tắc cơ bản của việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Để xây dựng chính quyền điện tử thì đó là cần một sự đồng bộ.
Nó đồng bộ thì chúng ta mới kết nối được.
Chúng ta mới liên thông được và chúng ta hạn chế được những cái đầu tư lãng phí.
Và doanh nghiệp cũng sẽ biết được là cái khung này đó như thế nào.
Để doanh nghiệp nghiên cứu và cùng với thành phố hợp tác để triển khai điện tử.
Do vậy nó khung này nó sẽ giúp.
Cho cán bộ công chức, lãnh đạo, người dân và kể cả doanh nghiệp.
Hiểu rằng thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng chính quyền điện tử như thế nào.
Về mặt kỹ thuật, về mặt mục đích yêu cầu.
Thì cần này là việc này là hết sức cần thiết.
Và chúng tôi thấy rằng Sở Thông tin Truyền thông cùng với các đơn vị tư vấn.
Là những doanh nghiệp công nghệ thông tin trên địa bàn thành phố.
Đã giúp thành phố xây dựng xong.
Có ý kiến của các bộ ngành, chính phủ góp ý.
Và chúng tôi sẽ xem đây là một cái bước đi căn bản quan trọng.
Không chỉ là xây dựng chính quyền điện tử mà tiếp đây là xây dựng cái khung kiến trúc của đô thị thông minh.
Để xác định những bước đi thích hợp theo đúng cái khung đã được phê duyệt.
Để làm thế nào mỗi bước đi như vậy nó chắc chắn, nó hiệu quả và nó tiết kiệm nhất.
Và nó phù hợp với cái xu hướng của thế giới là công nghệ liên tục thay đổi.
Có thể nói, việc xây dựng đô thị thông minh là một quá trình liên tục.
Cần có sự chung tay của các nguồn lực xã hội.
Do đó, thành phố chú trọng việc tạo kênh tương tác giữa người dân và chính quyền.
Nhằm thu thập các ý kiến đóng góp, hiến kế từ người dân và doanh nghiệp.
Về các giải pháp thiết thực, hiệu quả để triển khai xây dựng thành công đô thị thông minh.
Thường xuyên được cập nhật, bổ sung hoàn chỉnh căn cứ vào tình hình thực tiễn của thành phố.
Ý kiến góp ý của người dân và doanh nghiệp, đồng thời phù hợp với sự phát triển.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và xu thế phát triển đô thị thông minh trên thế giới.
Đảng bộ và chính quyền thành phố đặt mục tiêu nằm trong nhóm 10 thành phố toàn cầu.
Nghị quyết cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh được Quốc hội vừa thông qua.
Sẽ giúp cho thành phố Hồ Chí Minh có nhiều cơ hội chủ động hơn để đầu tư tài chính.
Và chủ động trong việc mời gọi doanh nghiệp tham gia xây dựng thành công đề án thành phố thông minh.
Tạo tác động lan tỏa trong phạm vi cả nước.
Thưa quý vị.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Chính là cách giải quyết vấn đề đô thị của thành phố, giúp giải quyết các vấn đề bức thiết trong phát triển.
Chính việc thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình.
Là chủ thể sáng tạo, đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện xã hội phát triển có kiểm soát.
Đây được xem như một làn gió mới để thu hút đầu tư, tạo ra những giá trị gia tăng.
Cho nền kinh tế của thành phố đang trên đà tăng trưởng vượt bậc và bền vững.
Quý vị có thể xem lại chương trình này trên website nhândântv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ mong quý vị gửi về địa chỉ tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này vào thứ Sáu tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.